Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu tổ chức lễ ra quân dọn dẹp vệ sinh, cải tạo chất lượng môi trường kênh Bến Đình.
Một trong những tuyến kênh quan trọng trong hoạt động đường thủy của thành phố Vũng Tàu nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.
Cùng với sự phát triển của nghề cá, tình hình ô nhiễm môi trường tại khu vực kênh Bến Đình đang ngày càng nghiêm trọng.
Do tình trạng xả rác, nước thải bẩn xuống kênh của một số hộ nhà sàn và các chủ tàu thuyền đang sinh sống cư ngụ trên kênh.
Sau buổi phát động, các phòng ban, trường học, lực lượng vũ trang, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Vũng Tàu đã chia nhóm.
Đến nhiều điểm dọc tuyến kênh dọn dẹp vệ sinh, cải tạo môi trường.